Trước tình hình diễn biến phức tạp của thời tiết, từ đầu mùa đông đến nay, các ngành chức năng của tỉnh Lạng Sơn đã chỉ đạo triển khai quyết liệt các biện pháp phòng chống đói rét cho đàn gia súc tại các địa phương trong tỉnh.
Tại xã Đồng Bục, huyện Lộc Bình, nơi tiếp giáp với khu du lịch Mẫu Sơn, nhiệt độ trên địa bàn xã thường xuyên xuống thấp, xảy ra rét đậm rét hại.
Nhưng hơn 4 năm nay, trên địa bàn xã không còn hiện tượng trâu bò chết rét, vì các hộ gia đình trong xã đều thực hiện các biện pháp xây chuồng trại kiên cố, dự trữ thức ăn cho gia súc. Vào những ngày giá rét thì có sương.
Thì phải để nhốt trâu ở trong chuồng, rồi là đi tìm cỏ xanh, rồi biện pháp để là muối với dưa hòa với rơm, rồi là có dàn rơm để cho nó ăn cho những ngày ra rét, rồi nhốt ở trong chuồng, rồi đến khi là trời nắng lên thì mới thả. Hướng dẫn người chăn nuôi chủ động nguồn thức ăn, bảo đảm cung cấp thức ăn không để trâu bò bị đói khát, nhốt tại chuồng, không chăn thả khi nhiệt độ xuống thấp dưới 12 độ C.
Và cho gia súc nghỉ làm việc, giữ khô nền chuồng, che chắn tránh gió lùa, vệ sinh tiêu độc khử trùng chuồng trại.

Đồng thời thường xuyên cập nhật diễn biến thời tiết khí hậu trên các phương tiện thông tin để người chăn nuôi biết, không chủ quan bị động trong việc phòng chống đói rét cho vật nuôi.